Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được, tại Nghệ An, Công an huyện Diễn Châu vừa phá chuyên án đánh bạc sử dụng công nghệ cao.
Bước đầu chứng minh số tiền giao dịch ban đầu là hơn 90 tỷ đồng. Cầm đầu đường dây này là một đối tượng nữ 50 tuổi.
Đối tượng là Đào Thị Hương, trú tại xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Từ đầu năm 2002, Hương đã hình thành một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Đường dây này gồm ba cấp đại lý, hoạt động có tổ chức và mang tính chuyên nghiệp.
Hàng ngày, các đại lý nhận tin nhắn đánh bạc của người chơi rồi tổng hợp.
Chuyển thông tin qua tin nhắn điện thoại và Zalo cho Hương.
Sau khi có kết quả xổ số miền Bắc, Hương sẽ tính toán tiền thắng thua cho các đại lý rồi thông báo qua tin nhắn điện thoại.
Sau khi hoàn thành giao dịch, các đối tượng đã lập tức xóa tin nhắn để tiêu hủy tài liệu chứng cứ.
Số tiền thắng thua sẽ được thanh toán vào sáng ngày hôm sau bằng hình thức chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng.
Tôi nhận số lô số đề trong khoảng thời gian là từ 17 giờ đến 18 giờ hàng ngày.
Tôi tổng hợp các số lô số đề lại và chuyển cho đại lý cấp trên bằng hình thức tin nhắn.
Các đối tượng trong đường dây đánh bạc thì thủ đoạn rất là tinh vi.
Các đối tượng là kết nối với nhau.
Thành lập một chuỗi hệ thống đại lý rất nhiều cấp, thống nhất nhau về phương thức thủ đoạn.
Cũng như cách đối phó với quan chức năng.
Các đối tượng sử dụng điện thoại thông minh, rồi các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo, Viber để liên lạc đánh bạc.
Và sử dụng hình thức thanh toán tiền đánh bạc thông qua tài khoản ngân hàng.
Tính đến thời điểm đường dây này bị triệt xóa, số tiền giao dịch dùng để đánh bạc của các đối tượng là hơn 90 tỷ đồng.
Với lượng tiền mỗi ngày từ 800 triệu đồng cho đến 1 tỷ đồng.
Riêng trong ngày 3 tháng 4 năm 2022, các đối tượng đã sử dụng số tiền hơn 1,3 tỷ đồng để đánh bạc.
Trong quá trình đấu tranh chuyên án thì chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Khó khăn thứ nhất là nhiều đối tượng trong chuyên án là có tiền án tiền sự về đánh bạc.
Sử dụng nhiều biện pháp để đối phó quan chức năng.
Chúng ngụy trang bằng nhiều cách để có kinh nghiệm để qua mặt cơ quan chức năng.
Cái khó khăn thứ hai là một số đối tượng là xây dựng tường rào kiên cố, đóng kiên cửa.
Một số đối tượng thì hoạt động lưu động.
Một số đối tượng thì thực hiện phạm tội nhiều địa điểm.
Gây khó khăn trong quá trình mà xác minh, theo dõi di biến động của đối tượng.
Cái khó khăn thứ ba là các đối tượng sử dụng nhiều số điện thoại và thường xuyên thay đổi điện thoại.
Rồi tạo cái tài khoản giả trên các tài khoản Zalo, Facebook, Viber để liên lạc.
Rồi là để ngụy trang cái lai lịch bản thân để đối phó quan chức năng.
Cái khó khăn thứ tư là các đối tượng sau khi đánh bạc hàng ngày.
Thì đều xóa các thông tin dữ liệu.
Rồi tiêu hủy các tài liệu liên quan.
Để triệt phá đường dây đánh bạc này, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã huy động 60 cán bộ chiến sĩ đồng loạt bắt và khám xét 11 đối tượng đều trú tại huyện Diễn Châu.
Trong đó có 4 đối tượng là nữ giới.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 15 điện thoại di động, 100 triệu đồng tiền mặt, 5 thẻ ngân hàng và nhiều tài liệu khác có liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Với thủ đoạn hứa hẹn xin việc, chuyển công tác hay chạy dự án, đối tượng Nguyễn Hùng Quân sinh năm 1963, trú tại xã Đức Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Đối tượng này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình bắt giữ.
Lợi dụng việc hành nghề thầy cúng thầy bói, Nguyễn Hùng Quân đã đưa ra thông tin bản thân mình có nhiều mối quan hệ và có thể tác động để xin chuyển công tác cho anh Phạm Trung Bảo.
đang làm việc tại thị xã Ba Đồn về gần nhà ở thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Nguyễn Hùng Quân đưa ra mức giá tiền nhằm phục vụ cho việc này là 450 triệu đồng.
Tin là thật nên từ ngày 1 tháng 4 năm 2020 đến ngày 11 tháng 10 năm 2020, anh Bảo đã đưa cho Quân số tiền trên.
Sau khi nhận tiền, Nguyễn Hùng Quân hứa hẹn trong thời gian 3 tháng sẽ có quyết định chuyển công tác.
Đến hẹn không thấy có quyết định, biết bị lừa nên nạn nhân đã tố cáo đến cơ quan công an.
Quân khai nhận vì mong muốn có tiền để phục vụ cho nhu cầu cá nhân nên đưa ra thông tin gian dối trên nhằm chiếm đoạt tài sản của anh Bảo.
Chưa dừng lại ở đó, Nguyễn Hùng Quân còn tự vẽ ra dự án xây dựng nghĩa trang công viên Vĩnh Hằng.
Đề nghị nhiều người góp vốn đầu tư để sau này phân lô bán nền chia lợi nhuận.
Với thủ đoạn này, Quân đã chiếm đoạt của nhiều người số tiền hơn 4,5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đề nghị những ai là bị hại của đối tượng Nguyễn Hùng Quân.
Đến trực tiếp tại phòng cảnh sát hình sự gặp điều tra viên Nguyễn Trung Thành, số điện thoại 0977 700 102 để phối hợp giải quyết.
Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Và lệnh khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Thị Thắm, 32 tuổi, trú tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Qua thủ đoạn lừa góp vốn để kinh doanh. Tháng 12 năm.
tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một thắm dùng thủ đoạn ra
Gian dối là có mối nhập hàng hóa buôn hoa quả với số lượng lớn có thể bán lãi trong ngày.
Vì có sự quen biết và tin tưởng Thắm nên chị Hương và chị Loan đã chuyển cho Thắm 695 triệu đồng để góp vốn nhập hàng bán.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền góp vốn thì Thắm không nhận hàng mà dùng nhiều thủ đoạn để chiếm đoạt số tiền trên.
Sau nhiều ngày những người này không nhận được hàng nên đòi tiền thì Thắm đã chuyển trả 162 triệu đồng.
Số tiền 533 triệu đồng còn lại đến nay.
Hắm vẫn chiếm đoạt.
Công an tỉnh Bắc Ninh đang điều tra mở rộng vụ việc liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Thắm.
Đối với nhiều vụ việc liên quan đến hành vi lừa đảo của Thắm đối với nhiều bị hại khác cùng với phương thức thủ đoạn như trên.
Sáng nay, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Lâm Đồng đang khẩn trương phối hợp với Viện Kiểm sát cung cấp.
Tiến hành điều tra làm rõ vụ án giết người trôn xác phi tang xảy ra cách đây khoảng 3 tháng.
Tại thôn 4, xóm Trại Thiếc, thôn Trường Xuân 2, xã Trường Xuân.
Trường, thành phố Đà Lạt.
Chiều qua, người dân phát hiện một phần thi thể người bị chôn lấp nên đã hô hoán mọi người đến hiện trường.
Đồng thời báo cơ quan chức năng.
Chiều tối cùng ngày, Đoàn Thanh Trí sinh năm 1992, lao động tự do đã đến cơ quan công an đầu thú.
Về hành vi giết vợ là Trần Thị Kim Trinh, sinh năm 1997.
Ngay sau đó, Trí đã bị tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Theo lời khai của đối tượng, khoảng cuối tháng 12 năm 2021.
Xuất phát từ mâu thuẫn gia đình, Trí đã dùng dao đâm chết vợ mình.
Sau khi gây án, để che giấu tội ác, đối tượng đã đào hố trôn giấu xác vợ trong vườn cà phê.
Hiện cơ quan chức năng đang phong tỏa hiện trường điều tra làm rõ vụ án mạng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với Công an huyện Ea Súp.
Điều tra làm rõ một vụ vợ và người tình âm mưu sát hại chồng rồi tạo hiện trường giả treo cổ ở trong rừng.
Tại tiểu khu 281, vườn quốc gia York Don thuộc xã Cư.
Lan, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk, người dân phát hiện có một người đàn ông đã chết trong tư thế treo cổ.
Thi thể đang trong quá trình phân hủy nặng.
Nhận tin báo của người dân, công an huyện Ea Súp và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp đến điều tra.
Qua việc khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, tổ công tác xác định đây là một vụ án giết người.
Và nơi phát hiện xác nạn nhân chỉ là hiện trường giả.
Chúng tôi nhận được tin báo của công an huyện Ea Súp là về phát hiện một xác chết.
Thì chúng tôi phát hiện là tử thi là một xác chết là nam giới đang ở treo ở cành cây, cách quốc độ 29C là gần 300 mét.
Thì trên cơ sở mà kết quả khám nghiệm hiện trường và thi ban đầu thì xác định là tử thi là không có nhân thân lai lịch.
không có giấy tờ tùy thuân không có mang theo tài sản gì
Căn cứ vào cái dấu vết tử thi thì cái nhất là khuôn mặt là bị đập gãy nát.
Cái thứ hai là xương sườn của nạn nhân là bị gãy 9 cái.
Như vậy đây xác định đây là vụ án giết người chứ không phải là một vụ tự tử thông thường.
Nạn nhân được xác định là anh Lý Văn Nó ở xã Cư Cơ Bang, huyện Ea Súp.
Nghi phạm chính là Đào Thị Mình, sinh năm 1983, là vợ của nạn nhân, cùng người tình là Lý Văn Quân, sinh năm 1974.
Quân cũng là anh họ của anh nó.
Quá trình điều tra, Mình khai nhận trước đó trong chuyến cùng chồng đi rừng tìm hoa phong lan ở huyện Công Cờ Cho, tỉnh Gia Lai.
Giữa mình và anh nó xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Tức giận vì bị chồng đánh, khi về nhà.
Mình gọi điện cho người tình là Lý Văn Quân để lên kế hoạch sát hại chồng.
Sau khi thống nhất, mình lấy lý do đến nhà Quân lấy nồi cơm điện, vì trời tối nên kêu chồng đi cùng.
Đến nơi, Quân không có nhà nên mình nói chồng vào dãy tìm Quân.
Khi mình chở anh nó đến khu vực vườn điều thuộc tiểu khu 281 vườn quốc gia York Don, cách nhà khoảng 35 km.
Quân và Mình đánh nạn nhân đến chết.
Sau đó cả hai khiêng xác anh nó lên núi, lấy dây thắt lưng đã chuẩn bị sẵn treo cổ nạn nhân lên cây.
Để tạo dựng hiện trường giả.
Tôi mới chạy về, tôi ngồi trên bụng nó.
Vợ nó mới ra cầm cái cục đá đập vào mặt mặt của ông Lý Văn Nó, thấy xỉu hẳn rồi.
Xong đó thì mình với tôi là dùng dây thắt lưng để buộc cổ Lê Văn Nó là giả thắt cổ chết.
Thác xong thì hai đứa mình xuống núi.
Sau đó thì tôi mới đi Đồng Nai thì bị công an bắt.
Hiện phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ vụ án để chuyển truy tố cặp tình nhân trên trước pháp luật.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang đối tượng Trần Văn Viện, chú phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một số lượng lớn ma túy thuốc lắc và ketamin ngay tại trung tâm thành phố.
Vào tối ngày 6 tháng 4, khi đang đem ma túy giao cho khách trên đường Huỳnh Tấn Phát, Viện bị công an quận Hải Châu ập vào bắt giữ.
Phát hiện trên người Viện gần 50 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp trung cư nơi trọ của Viện tại đường 29 tháng 3 thuộc địa bàn phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, công an quận tiếp tục phát hiện khoảng 50 gam ma túy đá và gần 10 gam ketamin.
Mặc dù có nhà nhưng Viện vẫn thuê trung cư ở khu vực khác để thuận lợi cho việc mua bán và an toàn cho việc cất giấu ma túy.
Viện là đối tượng từng đi cai nghiện ma túy.
Ngày hôm qua tại Ủy ban nhân dân xã Trà Phong, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi, Tòa án quân sự khu vực 1.
Quân khu 5 đã tổ chức phiên tòa lưu động xét xử vụ án trộm súng.
Từ cuối tháng 2 năm 2021 đến ngày 7 tháng 8 năm 2021, bị cáo Hồ Văn Cải đã rủ các bị cáo Hồ Nhật Cường, Đinh Văn Viện, Hồ Văn Xỉn, Hồ Nhật Lĩnh vào trường Trung học phổ thông Tây Trà lấy trộm 4 khẩu súng AK hoán cải.
Đây là súng được Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Ngãi cấp cho nhà trường phục vụ môn học giáo dục quốc phòng an ninh cho học sinh.
Tổng giá trị thiệt hại hơn 16 triệu đồng.
Hành vi phạm tội của bị cáo.
Đã xâm phạm đến quyền sở hữu hợp pháp về tài sản của người khác.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Văn Cải 15 tháng tù, Hồ Việt Cường và Hồ Văn Xỉn 18 tháng cải tạo không giam giữ, Đinh Văn Viện 9 tháng cải tạo không giam giữ, Hồ Nhật Lĩnh 12 tháng cải tạo không giam giữ về tội trộm cắp tài sản.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng cảnh sát thi hành án.
Hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng Cao Xuân Luân sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại phố Neo, xã Nam Giang, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m60 và có nốt ruồi ngay đầu mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Thế Anh sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số nhà 77 Trần Xuân Soạn, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m71 và có nốt ruồi cách 3 cm sau cánh mũi phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Trinh.
Sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại thôn Hoàng Kim, xã Xuân Sinh, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m73 và có nốt ruồi cách 1,1 cm trước cánh mũi phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.